Ngày 20 tháng 4, Quân chủng Phòng không Không quân phối hợp với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Tổ chức lễ khởi động hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ xử lý dioxin tại sân bay Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Lãnh đạo các ban, bộ, ngành.
Về phía Hoa Kỳ có Thượng nghị sĩ Patrick Leahy, Phó Chủ tịch Ủy ban.
Chuẩn tri Thượng viện Hoa Kỳ, ông Daniel Kritenbrink, đại sứ đặc mệnh toàn quyền.
Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Quốc phòng chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Phối hợp chặt chẽ với phía Hoa Kỳ tổ chức thực hiện thành công dự án.
Bảo đảm chất lượng, hiệu quả, đúng tiến độ, theo quy chuẩn tiêu chuẩn Việt Nam.
Bảo đảm an toàn cho sức khỏe con người.
Theo Bộ Quốc phòng, sân bay Biên Hòa là nơi bị ô nhiễm dioxin nặng nề nhất Việt Nam.
Khu vực này có hơn 52 hectare với hơn 500.000 mét khối đất đá bị nhiễm chất độc da cam.
Cần phải xử lý tẩy độc.
Dự án xử lý triệt để dioxin tại sân bay Biên Hòa có tổng kinh phí hơn 390 triệu đô la Mỹ.
Được thực hiện trong khoảng 10 năm.
Đây cũng chính là sự kiện đánh dấu một mốc quan trọng nhằm hiện thực hóa nội dung tuyên bố chung.
Của lãnh đạo cấp cao Việt Nam và Hoa Kỳ.
Cũng trong ngày 20 tháng 4, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ và Văn phòng Cơ quan Thường trực.
Ban chỉ đạo quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn và chất độc hóa học sau chiến tranh ở Việt Nam.
Ký biên bản ghi nhận ý định về quan hệ đối tác mới để hỗ trợ người khuyết tật.
Bản ghi nhận có mục tiêu cải thiện chất lượng cuộc sống cho người khuyết tật ở 7 tỉnh thành của Việt Nam.
Gồm Đồng Nai, Bình Phước, Tây Ninh, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Bình Định.
Trong 5 năm tới, Văn phòng Cơ quan Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn.
Và chất độc hóa học sau chiến tranh ở Việt Nam sẽ phối hợp cùng các cơ quan trung ương và địa phương.
Nhằm cung cấp các dịch vụ chăm sóc trực tiếp, tăng cường năng lực cho hệ thống dịch vụ phục hồi chức năng.
Và phát triển các dịch vụ xã hội ở cấp cộng đồng.
Đây là những hoạt động có ý nghĩa thiết thực, nhân văn, cần tiếp tục được triển khai.
Qua đó góp phần hỗ trợ người khuyết tật vươn lên trong cuộc sống.